Chiều nay, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu tiếp tục chất vấn các nhóm vấn đề về môi trường, chính sách người có công, nợ bảo hiểm xã hội, cũng như các biện pháp xử lý đối với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Mở đầu phiên.
Chất vấn buổi chiều, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã mời Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà trả lời chất vấn của đại biểu Mai Sĩ Diễn, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa về việc chậm trễ trong thực hiện quyết định 1788 của Thủ tướng về xử lý các cơ sở gây ô nhiễm môi trường.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà cho biết hiện có gần 500 cơ sở gây ô nhiễm môi trường trên toàn quốc, trong đó có những cơ sở có từ trước năm 1993.
Trong số này, nhà nước chỉ bỏ kinh phí xử lý đơn vị công ích, còn các cơ sở do doanh nghiệp đầu tư sẽ phải tự chịu trách nhiệm, nếu vi phạm ô nhiễm nghiêm trọng thì đóng cửa các cơ sở này. Nguồn ngân sách nhà nước để giải quyết cái vấn đề mà từ trước dân xử lý thôi. Chứ còn luật bảo vệ môi trường 2014 thì tất cả cơ sở.

Của đại biểu Võ Thị Như Hoa, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Và đại biểu Mai Thị Kim Nhung, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị.
Về vấn đề nợ bảo hiểm xã hội, biện pháp xử lý và trách nhiệm của Bộ.
Cũng như việc thực hiện chính sách người có công.
Theo khoản 7 điều 10 Luật Bảo hiểm xã hội thì có giao cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Báo cáo Chính phủ các biện pháp xử lý trong trường hợp cần thiết.
Để bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của người lao động.
Thời gian qua thì Bộ đã tham mưu cho Chính phủ ban hành nhiều biện pháp liên quan.
Như ban hành Nghị định 115 cho phép đóng riêng từng trường hợp để giải quyết quyền lợi người lao động.
Tham mưu cho Chính phủ kiến nghị Quốc hội cũng như đã được Quốc hội thống nhất bổ sung tội danh.
Trốn đóng bảo hiểm xã hội trong luật hình sự.
Hiện nay, Bộ đang tham mưu cho Chính phủ dự thảo nghị định nhằm giải quyết triệt để vấn đề như đại biểu nêu.
Song đang gặp hai vấn đề lớn. Thứ nhất.
Do xung đột pháp luật, đặc biệt về phương án xử lý đối với quyền và lợi ích của người lao động.
Mà luật ngân sách và luật bảo hiểm xã hội đều không cho phép.
Thứ hai là về vướng về thẩm quyền, vì vượt quá thẩm quyền của Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cho biết, việc giải quyết hồ sơ tồn đọng lĩnh vực chính sách.
Người có công vừa được thực hiện quyết liệt.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được thì cũng xuất hiện nhiều tiêu cực.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các địa phương.
Đã phát hiện và đình chỉ thực hiện chính sách đối với hơn 6.500 trường hợp.
Bao gồm thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Và con đẻ của những người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Kiến nghị thu hồi hơn 194 tỷ đồng.